Thưa quý vị, liên quan đến vụ việc nữ bác sĩ bệnh viện K bị tấm kính đè vào người ở quán cà phê.
Được biết, sau hơn một tháng điều trị, sức khỏe của nạn nhân đang trong quá trình phục hồi.
Tinh thần tốt, chuẩn bị được xuất viện để chuyển sang cơ sở phục hồi chức năng.
Theo đó, bác sĩ Trần Quang Trung, khoa ngoại thần kinh, cột sống, Bệnh viện Đại học Y Hà Nội.
Người trực tiếp điều trị cho bác sĩ Hoàng Minh Lý cho biết cô đang phục hồi tương đối tốt.
Các chức năng sống như tim mạch, trao đổi chất, gan, thận, lách ổn định.
Khi vào viện, nữ bác sĩ bị tràn máu màng phổi, hai bên rất nặng, đến nay chỉ còn dịch hai bên.
Không đáng lo, bệnh nhân cần tập ngồi để tránh viêm phổi, dày dính màng phổi.
Tình trạng vết mổ cột sống đã tạm ổn, bệnh nhân gặp khó khăn nhất là việc phục hồi chức năng thần kinh hai chân.
Bác sĩ Trung nhận định quá trình này rất khó khăn, trông chờ vào phép màu và tinh thần của chính bác sĩ Lý.
Bác sĩ Trung cho biết thêm, bệnh viện đã liên hệ với các cơ sở phục hồi chức năng tốt nhất như Bệnh viện Bạch Mai.
Hoặc Bệnh viện Đại học Y Hà Nội cơ sở 2.
Bệnh nhân cần được đánh giá toàn trạng trước khi sang các cơ sở phục hồi chức năng.
Trong quá trình này, bác sĩ chuyên khoa nội vẫn phải thăm khám kỹ càng.
Mục đích phục hồi chức năng trong thời gian tới là giúp bệnh nhân có thể tự ngồi.
Đến nay, nữ bác sĩ trẻ vẫn cần sự giúp đỡ của người bên cạnh nâng đỡ, tựa lưng khi ngồi.
Là người cấp cứu ban đầu, mổ trực tiếp cho nữ đồng nghiệp, bác sĩ Trung rất đồng cảm với tình cảnh của bác sĩ Lý.
Ông luôn tìm hiểu rất kỹ tổn thương để tìm cơ hội điều trị, phục hồi cho đồng nghiệp.
Tiếp xúc với nữ bác sĩ từ khi nhập viện cấp cứu đến hiện nay, bác sĩ Trung đánh giá Lý rất nghị lực.
Bản thân cô cũng biết rõ tình trạng sức khỏe của mình.
Ông Hoàng Văn Thành, bố của bác sĩ Hoàng Minh Lý, chia sẻ hiện gia đình đã chuẩn bị các phương án chăm sóc lâu dài.
Thời gian tới, ông sẽ quay trở về đơn vị công tác và nhờ người thân ra Hà Nội giúp đỡ.
Cơ quan đang tạo điều kiện cho ông Thành ứng phép.
Nói về dự định tương lai, ông Thành cho biết gia đình chỉ tính ở những bước ngắn hạn, chưa thể nghĩ xa về tương lai.
Tinh thần nữ bác sĩ rất tốt, ông chỉ hy vọng duy trì được lâu dài.
Tuy còn đau nhiều nhưng con gái ông vẫn cố gắng trò chuyện với bố mẹ.
Gần 30 năm làm cha, ông Thành cố gắng động viên con và cũng an ủi chính mình.
Khi con nằm trên giường bệnh là thời gian bố con gần gũi nhất.
Trong hơn một tháng con gặp nạn, ông Thành vô cùng xúc động khi đồng nghiệp, bạn bè, cộng đồng quan tâm chăm sóc, hỏi han động viên.
Từ đó gia đình cũng vơi bớt nỗi buồn.
Đến nay, gia đình đã làm việc với The Coffee House nơi xảy ra vụ việc.
Cả hai bên đều trên tinh thần thiện chí, mọi bồi thường đã thực hiện xong.
Trước đó, tối ngày 20 tháng 4, quán cà phê The Coffee House, Thái Hà, Đống Đa, Hà Nội xảy ra vụ tai nạn hy hữu khi tấm kính trên giếng trời đổ ập xuống khiến một số khách hàng bị thương.
Trong đó bác sĩ Lý bị thương nặng nhất.
Cô được đưa vào Bệnh viện Đại học Y Hà Nội cấp cứu trong tình trạng vỡ nhiều thân đốt sống, tổn thương tủy sống, gây liệt toàn hai chân, gãy nhiều xương sườn, gây chấn thương ngực kín tràn máu, tràn khí màng phổi hai bên, chấn thương gan độ 4, chấn thương lách độ 2.
Thông tin từ Văn phòng Ban Chỉ huy về phòng chống thiên tai tỉnh Bắc Kạn, khoảng 0 giờ ngày 22 tháng 5, tại thôn Phiêng Phục, xã Hiệp Lực, huyện Ngân Sơn đã xảy ra vụ sạt lở đất, vùi lấp 3 người trong một gia đình.
Nhận được tin báo, lực lượng chức năng lập tức có mặt tại hiện trường thực hiện công tác tìm kiếm, cứu nạn cứu hộ các nạn nhân.
Đến khoảng 10 giờ 30 phút cùng ngày, lực lượng chức năng tỉnh Bắc Kạn đã tìm thấy thi thể của ba nạn nhân trong vụ sạt lở đất nói trên.
Theo đó, Phó Chánh Văn phòng Ủy ban Nhân dân tỉnh Bắc Kạn cho biết, sau gần 10 tiếng đồng hồ tìm kiếm, lực lượng chức năng đã tìm thấy các nạn nhân, tuy nhiên tất cả đều đã tử vong.
Danh tính các nạn nhân gồm anh HTH sinh năm 1996, chị LTSM sinh năm 1997 và cháu HLBA sinh năm 2022 là các thành viên trong gia đình.
Liên quan đến vụ việc, Chủ tịch xã Hiệp Lực cho hay, thời điểm xảy ra vụ sạt lở vào 0 giờ ngày 22 tháng 5, lúc này trong nhà có 8 người.
Song 5 người may mắn thoát kịp, 3 người đang ngủ không biết.
Bị đất vùi lấp, ngôi nhà bị đất đá sạt lở xuống là nhà xây cấp 4.
Trong khi đó, chủ ngôi nhà xây sạt lở cho biết, rạng sáng ngày 22 tháng 5, cả nhà ông 8 người đang ngủ thì xảy ra sạt lở đất.
Theo người này, khi nghe thấy tiếng động mạnh, ông thức dậy chạy ra gian nhà chính thì thấy bức tường bị đổ sập, đất đá sạt vào nhà gây sập hoàn toàn không gian phòng ngủ trong cùng.
Lúc này, ông gọi hai con và cháu đang ngủ trong phòng bị sập nhưng không thấy ai trả lời.
Người đàn ông vẫn chưa hết bàng hoàng kể lại.
Lúc đó ông vội vàng đạp cửa phòng nơi vợ và mấy đứa cháu đang ngủ gọi dậy.
Cả nhà sau đó nhanh chóng dìu nhau ra khỏi ngôi nhà bị sạt lở.
Ông cho biết sự việc diễn ra rất nhanh, cả nhà đang ngủ nên không ai hay biết gì.
Chỉ trong tích tắc, ông đã mất đi con gái, cháu ngoại và con rể.
Chủ ngôi nhà cũng cho biết thêm, thời điểm xảy ra sạt lở trời không mưa, xung quanh nhà chưa có dấu hiệu bị sạt lở.
Ngôi nhà này gia đình ông xây từ năm 2017.
Sau vụ việc thương tâm xảy ra, trong sáng ngày 22 tháng 5.
Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh, Ủy ban Nhân dân tỉnh Bắc Kạn, Hội Chữ thập đỏ tỉnh.
Và chính quyền huyện Ngân Sơn đã trích quỹ để hỗ trợ ban đầu cho gia đình bị nạn.
Những người còn lại trong gia đình nạn nhân đã được chuyển sang trú tạm tại nhà văn hóa thôn.
Ngày 22 tháng 5, thông tin Công an huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai cho biết.
Đơn vị đã tạm giữ Hà Văn Hiếu, 35 tuổi, quê thành phố Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp.
Để điều tra sau khi người này điều khiển xe máy kéo theo xe ba gác tự chế.
Chở tôn đi ngược chiều trên quốc lộ 51 gây tai nạn khiến một người tử vong và một người khác bị thương.
Bước đầu điều tra xác định nạn nhân tử vong là anh LMS sinh năm 1999.
Còn chị L sinh năm 1986, cả hai cùng ngụ thành phố Hồ Chí Minh bị thương.
Trước đó vào trưa ngày 20 tháng 5, trên quốc lộ 51, chiếc xe gắn máy không gắn biển số.
Kéo theo thùng xe tự chế do anh Hà Văn Hiếu điều khiển lưu thông ngược chiều trên quốc lộ này.
Hướng từ huyện Long Thành.
Về thị xã Phú Mỹ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu. Khi qua xã Phước Thái, huyện Long Thành.
Xe này xảy ra va chạm với một xe máy biển số 59T2 361 do anh LMS chở theo chị DTNL.
đang lưu thông hướng từ tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu về thành phố Biên Hòa.
Cú va chạm mạnh bất ngờ đã làm anh S bị thương nặng, cuộn tôn trên thùng xe.
Cứa đứt lìa bàn tay phải rồi ngã xuống đường.
Ngay sau sự cố xảy ra, người dân đã đưa nạn nhân đi bệnh viện cấp cứu.
Nhưng anh S đã tử vong sau đó, còn chị L bị thương nhẹ.
Thưa quý vị, ngày 21 tháng 5 vừa qua, Tòa án Nhân dân tỉnh Nghệ An mở phiên hình sự sơ thẩm.
Xét xử một đối tượng về hành vi sát hại người khác.
Được biết, đối tượng này đã trong cơn say xỉn dùng dao tấn công.
Khiến một cán bộ công an xã tử vong thương tâm.
Theo bản cáo trạng, vào khoảng 19 h ngày 10 tháng 10 năm 2023.
Đối tượng Nguyễn Đình Trí sinh năm 1969, chú xã Hùng Tiến, huyện Nam Đàn, tỉnh Nghệ An.
Sau khi uống rượu bia về nhà.
Chửi bới ra tay dạy dỗ vợ.
Bị chồng tấn công, người vợ chạy sang quán em trai ruột của Trí để lánh nạn.
Sau đó Trí cầm dao sang quán tìm.
Tại đây khi gặp anh Nguyễn Sĩ V, khách đang ngồi quán uống rượu.
Trí liền tìm cớ gây sự và dùng dao tấn công vào cổ người đàn ông này.
Anh V được mọi người đưa đi sơ cứu.
Bỏ đi một lúc sau, Trí tiếp tục cầm dao quay lại nhưng quán đã đóng cửa.
Trí đứng bên ngoài cầm dao chém vào cửa chính và bàn ghế của quán.
Thấy vậy, vợ của Trí đã gọi điện cho xóm trưởng nhờ gọi công an đến can thiệp.
Một lúc sau, ông Hoàng Thế Tề Hát, công an viên của xóm, xuống hiện trường.
Lúc này Chi đã về nhà khóa cửa cổng lại.
Khi ông TH đến nhà đã dựng xe máy ở ngoài rồi nói chuyện mời Trí ra xã làm việc.
Trí không những không chấp hành mà còn đứng ở bờ rào phía trong chém ra cổng.
Ông TH điện thoại báo cho đồng chí Phó trưởng Công an xã Hùng Tiến.
Để tăng cường lực lượng xuống hiện trường để giải quyết.
Khi ông TH đang nói chuyện.
Trí trèo bờ tường chạy ra dùng dao tấn công nạn nhân.
Ngay sau đó ông TH được đưa đi cấp cứu.
Nhưng nạn nhân đã tử vong do suy hô hấp, suy tuần hoàn vì vết thương thấu ngực.
Gây án xong, Trí vào nhà đi ngủ.
Đến 21 h 30 phút cùng ngày, Trí bị công an tỉnh Nghệ An bắt giữ.
Trong phiên xét xử, Nguyễn Đình Trí đã xin lỗi phía gia đình bị hại.
Và xin hội đồng xét xử giảm nhẹ án để trở về với gia đình và xã hội.
Sau khi xem xét, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Nguyễn Đình Trí 20 năm tù.
Về tội giết người, buộc Trí phải bồi thường cho đại diện hợp pháp của người bị hại.
80 triệu đồng, ngoài 60 triệu đồng đã bồi thường trước đó.
Thông tin từ cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang cho biết.
Đơn vị vừa tống đạt các quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Lệnh tạm giam với ba thanh niên ở huyện Lấp Vò, tỉnh Đồng Tháp.
Để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Các thanh niên trên gồm Nguyễn Phước Thiện 22 tuổi, Lâm Thanh Phúc 20 tuổi.
Mai Thanh Tèo 30 tuổi, Trần Văn Nhân 23 tuổi.
Trước đó vào khoảng 22 h 30 phút ngày 1 tháng 5, Thiện, Nhân, Tèo cùng một số người bạn.
Đến quán karaoke ở huyện Chợ Mới hát.
Khi đó tại quán, Võ Văn Phúc, 39 tuổi, ngụ huyện Chợ Mới, cùng một số bạn đang hát.
Tại đây hai nhóm thanh niên xảy ra mâu thuẫn dẫn đến hỗn chiến.
Được mọi người can ngăn nên nhóm của Thiện bỏ đi.
Sau khi rời quán, nhóm Thiện gọi điện thoại rủ Lâm Thành Phúc đến giúp trả thù.
Nhận lời, Thanh Phúc mang theo một khẩu súng ngắn rồi cùng nhóm của Thiện cầm nhiều dao tự chế.
Quay lại quán để tìm nhóm Phúc trả thù.
Thấy nhóm của Văn Phúc còn hát, Thiện dùng dao tự chế đuổi tấn công Phúc.
Khiến nạn nhân gục ngã tại chỗ.
Còn Thanh Phúc dùng súng ngắn mang theo bắn nhiều phát chỉ thiên để thị uy.
Khi công an nhận tin báo đến hiện trường, cả hai nhóm mới dừng gây rối.
Văn Phúc được người dân đưa đi cấp cứu.
Bệnh viện kết luận tỷ lệ thương tích 12%.
Liên quan đến vụ việc nhiều nhóm phụ nữ trải thảm tập yoga giữa đường ở Thái Bình.
Mới đây, Ủy ban nhân dân thị trấn Kiến Sương, huyện Kiến Sương, tỉnh Thái Bình.
Đã tiếp tục ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính thêm một nhóm người.
Tập trung nằm ngồi giữa đường bộ để chụp ảnh với hoa bằng lăng, gây cản trở giao thông.
Trước đó, ngày 19 tháng 5, Ủy ban Nhân dân thị trấn Kiến Sương đã ra quyết định xử phạt.
Đối với 14 người trong nhóm 17 người có hành vi tập trung đông người trái phép.
Nằm ngồi trên đường bộ để chụp ảnh gây cản trở giao thông trong ngày 18 tháng 5.
Ngay sau khi xử lý nhóm người trên, đơn vị tiếp tục ghi nhận thêm các clip hình ảnh.
Về một nhóm tập yoga khác cũng có hành vi tương tự.
Sau khi rà soát nắm bắt thông tin, công an thị trấn Kiến Sương đã mời nhóm người trên.
Lên trụ sở để làm việc và lập biên bản vụ việc.
Cơ quan công an xác định nhóm này có 16 người thuộc câu lạc bộ yoga Ngân Châu.
Có địa chỉ tại huyện Tiền Hải đã tổ chức tập yoga giữa lòng đường.
Tại khu vực ngã ba đường Trần Hưng Đạo giao với đường Nguyễn Công Thù.
Thuộc tổ dân phố Tân Hưng, thị trấn Kiến Sương vào sáng ngày 11 tháng 5.
Dù cho trên đường vẫn có xe di chuyển, nhóm này vẫn trải thảm gần hết lòng đường.
Để thực hiện động tác yoga rồi chụp ảnh, quay clip kỷ niệm với hoa bằng lăng.
Việc này tiềm ẩn nguy cơ gây mất an toàn giao thông.
Căn cứ biên bản vụ việc và đề xuất của công an thị trấn Kiến Sương.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thị trấn Kiến Sương đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Đối với nhóm 16 người trên về hành vi tập trung đông người trái phép.
Nằm ngồi trên đường bộ gây cản trở giao thông.
Thưa quý vị, ngày 21 tháng 5, Công an huyện Cẩm Mỹ, Đồng Nai và các đơn vị liên quan.
Điều tra vụ án mạng xảy ra tại Ủy ban Nhân dân xã Xuân Đông, huyện Cẩm Mỹ, khiến một người tử vong.
Nguyên nhân ban đầu được xác định giữa hai người đàn ông cùng đứng tên chung trên sổ đỏ một lô đất.
Trong quá trình làm thủ tục sang tên, hai người xảy ra mâu thuẫn dẫn đến vụ án mạng đau lòng.
Cụ thể vào khoảng 9 giờ cùng ngày.
Ông Nguyễn Thế Lực sinh năm 1961 và anh Đào Xuân Lịch sinh năm 1982 cùng ngụ xã Xuân Đông.
Đã đưa nhau lên Ủy ban nhân dân xã Xuân Đông để làm giấy tờ giải quyết tranh chấp về đất đai.
Tại Ủy ban nhân dân xã, hai người tiếp tục xảy ra mâu thuẫn dẫn đến cãi vã và xô xát.
Trong lúc ẩu đả ngay tại Ủy ban nhân dân xã, ông Lực đã dùng dao đâm anh Đào Xuân Lịch nhiều nhát.
Khiến nạn nhân tử vong ngay sau đó.
Lực lượng công an đã có mặt tại hiện trường, tạm giữ ông Lực để phục vụ công tác điều tra.
Được biết, ông Lực và Đào Xuân Lịch đứng.
Tên chung trên sổ đỏ một lô đất.
Trong quá trình làm thủ tục sang tên, giữa hai người xảy ra mâu thuẫn dẫn đến vụ án mạng đau lòng trên.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Nghệ An vừa thi hành quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Trần Thị Hằng Nga, sinh năm 1984.
Trú tại xã Diễn Ngọc, huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Dưới hình thức nhận tiền, hồ sơ làm thủ tục đi xuất khẩu lao động nước ngoài.
Chỉ tính từ đầu năm 2022 đến giữa năm 2023, Trần Thị Hằng Nga đã tiếp nhận hồ sơ.
Của hơn 500 công dân với tổng số tiền là hơn 20 tỷ đồng.
Theo đó, cơ quan công an xác định từ đầu năm 2022 đến giữa năm 2023.
Mặc dù không có chức năng trong việc tổ chức đưa công dân xuất khẩu lao động.
Nhưng Trần Thị Hằng Nga vẫn giới thiệu mình là giám đốc một công ty đưa người đi xuất khẩu lao động.
Và thông tin công ty của Nga có thể làm được thủ tục đi xuất khẩu lao động các nước.
Với mức giá rẻ hơn những nơi khác.
Từ 200 đến 300 triệu đồng.
Nga cam kết các trường hợp Nga nhận để làm thủ tục xuất khẩu lao động.
Đều có tỷ lệ thành công cao, rất ít trường hợp trượt.
Với những chiêu bài và lời hứa mật ngọt, chỉ tính từ đầu năm 2022 đến giữa năm 2023.
Đã có hàng trăm công dân có nhu cầu đi du lịch, xuất khẩu lao động các nước.
Như Hàn Quốc, Australia, New Zealand, Canada, Hoa Kỳ.
Được các môi giới tiến hành giới thiệu và gửi hồ sơ cho Nga để làm thủ tục.
Quá trình nhận làm thủ tục các công dân có nhu cầu đi du lịch, xuất khẩu lao động.
Đã đóng tiền theo nhiều đợt với tổng số tiền nhiều tỷ đồng.
Nhưng sau khi đóng tiền vẫn không được đi như Nga đã hứa hẹn.
Nhiều công dân đã yêu cầu Nga trả tiền.
Nga hứa hẹn nhiều lần nhưng vẫn không trả cho các công dân.
Tất cả số tiền nhận từ các công dân, Nga dùng để trả nợ và tiêu xài cá nhân.
Cơ quan công an xác định văn phòng công ty của Nga tại thành phố Hà Nội.
Chỉ là văn phòng cho thuê theo giờ.
Trong văn phòng chỉ có một bộ bàn ghế, không có máy tính, máy in, các loại hồ sơ.
Và cũng không có nhân viên nào trong công ty.
Từ những tài liệu chứng cứ thu thập được, ngày 19 tháng 5 năm.
Năm 2024, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Nghệ An đã thi hành quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Trần Thị Hằng Nga về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
theo quy định tại khoản 4 điều 174 Bộ luật hình sự.
Khám xét chỗ ở của Trần Thị Hằng Nga, cơ quan chức năng thu giữ một máy tính xách tay.
Một máy tính bàn, ba điện thoại di động, nhiều hộ chiếu, hình ảnh lịch hẹn lăn tay xin visa.
Hình ảnh visa điện tử có dấu hiệu bị chỉnh sửa.
Bước đầu cơ quan công an xác định, chỉ tính từ đầu năm 2022 đến giữa năm 2023.
Trần Thị Hằng Nga đã tiếp nhận hồ sơ của hơn 500 công dân tại nhiều tỉnh thành trong cả nước.
Có nhu cầu đi du lịch, xuất khẩu lao động nước ngoài, được các môi giới đã giới thiệu.
Với tổng số tiền Nga nhận được từ các công dân là hơn 20 tỷ đồng.
Để phục vụ quá trình điều tra mở rộng vụ án.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Nghệ An thông báo.
Nhưng ai là nạn nhân của Trần Thị Hằng Nga?
Nhanh chóng liên hệ phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Nghệ An để phối hợp giải quyết.
Liên quan đến sự cố khách hàng phát hiện miếng pate lúc nhúc giòi tại cơ sở bánh mì.
Chảo cột điện quán chi nhánh Thái Bình khiến cộng đồng mạng sợ hãi.
Mới đây, Ủy ban nhân dân thành phố Thái Bình đã đưa ra quyết định xử phạt 21 triệu đồng đối với cơ sở kinh doanh này.
Theo quyết định xử phạt, hộ kinh doanh đã vi phạm các hành vi sau.
Kinh doanh dịch vụ ăn uống mà không có giấy chứng nhận cơ sở đủ điều kiện an toàn thực phẩm.
Quy định tại khoản 1, điều 18, Nghị định số 115/2018 NDCP ngày 4 tháng 9 năm 2018 của Chính phủ.
Vi phạm quy định khác về điều kiện đảm bảo an toàn thực phẩm.
Theo quy định của pháp luật trong kinh doanh dịch vụ ăn uống.
Tại điểm D khoảng 4 điều 15, Nghị định số 115/2018 NDCP.
Ủy ban nhân dân tp Thái Bình quyết định xử phạt hộ kinh doanh.
Bánh mì chảo trên 21 triệu đồng, đồng thời đình chỉ toàn bộ hoạt động sản xuất.
Chế biến, kinh doanh, cung cấp thực phẩm của đơn vị này trong vòng 2 tháng kể từ ngày ra quyết định.
Ngay sau vụ việc trên, Ủy ban nhân dân thành phố đã chỉ đạo giả soát, chấn chỉnh dịch vụ kinh doanh ăn uống trên địa bàn.
Đồng thời tăng cường kiểm tra, xử lý nghiêm vi phạm về an toàn thực phẩm.
Trước đó ngày 8 tháng 5, mạng xã hội lan truyền đoạn clip ghi lại hình ảnh dòi bò lúc nhúc trên miếng ba tê.
Tại một quán bánh mì chảo ở Thái Bình.
Tối ngày 9 tháng 5, đại diện chuỗi hệ thống bánh mì chảo cột điện quán cho biết.
Ban quản trị chuỗi bánh mì chảo này đã quyết định đình chỉ vĩnh viễn hoạt động của cơ sở ở Thái Bình.
Vì đã không tuân thủ các nội quy và yêu cầu vệ sinh an toàn thực phẩm của chuỗi.
Đồng thời, chưa quản lý sát sao nhân viên trong quá trình bảo quản nguyên liệu.
Cơ sở gây ra hậu quả nghiêm trọng, làm ảnh hưởng tới khách hàng và uy tín thương hiệu.
Vị đại diện này khẳng định, chuỗi nhà hàng sẽ không trốn tránh trách nhiệm và xin chân thành nhận lỗi. Ngày 21.
Năm vừa qua, công ty cổ phần quản lý bất động sản THT Hà Nội có đơn gửi tới cơ quan báo chí.
Cơ quan bảo vệ pháp luật đề nghị nhanh chóng điều tra và áp dụng các biện pháp bảo đảm an toàn tính mạng tài sản.
Cho nhân viên và công ty sau khi xảy ra vụ xô xát làm một số người bị thương.
Liên quan đến vụ xô xát xảy ra tại trụ sở công ty cổ phần quản lý bất động sản THT La Khê, Hà Đông, Hà Nội.
Cách đây ít hôm, cơ quan điều tra đã xác định được 11 đối tượng liên quan và khởi tố vụ án để điều tra.
Theo xác minh ban đầu của cơ quan công an, năm 2020, Công ty Cổ phần Đầu tư Xây dựng Vina Thủ đô mua bê tông thương phẩm.
Của Công ty Cổ phần Đầu tư Xây dựng Phát triển Việt Tiệp, Công ty Việt Tiệp và phát sinh công nợ hơn 1,7 tỷ đồng.
Sau đó, giám đốc công ty Việt Tiệp giao anh T, nhân viên công ty đối chiếu công nợ với ông D, giám đốc công ty cổ phần đầu tư xây dựng Vina Thủ đô.
Ngày 13 tháng 5, anh Tê cùng ba người khác đến trụ sở công ty THT để tìm ông D, giám đốc công ty Vina Thủ đô.
Do trước đó Công ty Cổ phần Đầu tư Xây dựng Vina Thủ đô trực thuộc Công ty Cổ phần Quản lý Bất động sản THT.
Vì chưa gặp được ông D nên nhóm anh T ngồi đợi ở phòng khách tầng 1.
Sau đó hai bên lời qua tiếng lại rồi xảy ra xô xát. Hiện vụ án đang được cơ quan điều tra làm rõ.
Ở một diễn biến khác liên quan đến vụ việc, ngày 21 tháng 5, đại diện công ty THT.
Đã có thông tin chính thức khẳng định công ty này và công ty Vina Thủ đô là hai pháp nhân khác nhau.
Chuyện về công nợ nêu trên không liên quan đến công ty THT.
Tuy nhiên, trưa ngày 13 tháng 5, có một nhóm khoảng 4 đến 5 đối tượng lạ mặt.
Xăm trổ đến trụ sở công ty THT chửi bới dọa nạt, thái độ rất hung hăng.
Côn đồ đòi gặp ông Đê, giám đốc công ty Vina Thủ đô.
Đại diện công ty THT cho biết họ không nói cụ thể lý do gặp ông D để làm gì, chỉ nói nợ nần gì đó.
Phía công ty không biết những đối tượng này là ai, ở đâu đến.
Và lễ tân đã giải thích đấy không phải là trụ sở của công ty Vina Thủ đô.
Ông Đê cũng không có ở đây, đây là văn phòng của công ty THT và chỉ có nhân viên của công ty làm việc.
Mặc dù nhân viên công ty đã giải thích, song các đối tượng nêu trên vẫn không nghe.
Tiếp tục chửi bới dọa nạt đòi giải quyết công nợ với công ty Vina Thủ đô.
Và dẫn đến xảy ra xô xát với bảo vệ của công ty.
Đại diện công ty THT cho biết nhóm đối tượng này đã gọi thêm nhiều người đi ô tô, xe máy.
Hàng chục người đến với mục đích để bao vây trụ sở, đe dọa hành hung.
Đàn áp những người làm trong tòa nhà và xâm phạm trái phép trụ sở.
Hủy hoại tài sản trong văn phòng công ty.
Đại diện công ty THT thông tin thêm, vụ xô xát khiến hai bảo vệ công ty THT bị thương.
Chảy máu đầu và bị ngất trước sự chứng kiến của rất nhiều người.
Đến nay, công ty THT đã có đơn gửi các cơ quan bảo vệ pháp luật.
Đề nghị nhanh chóng điều tra vụ việc, bảo vệ an toàn tính mạng tài sản của công ty.
Thời gian gần đây, trên địa bàn Lâm Đồng đã xảy ra 4 vụ đuối nước.
Trong các ao hồ trữ nước tới nông nghiệp khiến 9 người tử vong, hầu hết là các cháu bé.
Sau nhiều vụ việc thương tâm, Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng thông tin đã ra văn bản.
Gửi các sở ban ngành đoàn thể về việc tăng cường công tác phòng chống tai nạn thương tích.
Và phòng chống đuối nước cho trẻ em.
Theo đó, Ủy ban nhân dân các huyện, thành phố sớm chỉ đạo Ủy ban nhân dân cấp xã tăng cường tuyên truyền.
Hướng dẫn các hộ gia đình thường xuyên rà soát, phát hiện kịp thời các địa điểm khu vực.
Có nguy cơ xảy ra tai nạn, thương tích đối với trẻ em để có biện pháp phòng ngừa khắc phục.
Nhằm loại bỏ những nguy cơ gây tai nạn đuối nước cho trẻ em.
Chính quyền các xã yêu cầu người dân cam kết tổ chức rào chắn khu vực ao hồ tự đào.
Trong vườn cây, trang trại nhằm tăng cường phòng chống đuối nước ở trẻ em.
Người nào không làm rào chắn để xảy ra đuối nước sẽ phải chịu trách nhiệm.
Ubnd các huyện thành phố sớm thành lập các tổ công tác, tăng cường kiểm tra việc rào chắn.
Cắm biển cảnh báo nguy hiểm, cấm bơi lội tại các ao hồ sông suối, các khu vực.
Địa điểm thường xảy ra hoặc có nguy cơ xảy ra đuối nước đối với trẻ em.
Việc này phải được hoàn thành trong tháng 6 năm 2024.
Các ban ngành đoàn thể đẩy mạnh công tác tuyên truyền để người dân không đưa trẻ em.
Theo đi làm tại các khu vực có ao hồ sông suối.
Các gia đình cần có biện pháp theo dõi.
Quản lý chặt chẽ trẻ em trong thời gian không đến trường.
Đặc biệt là dịp nghỉ hè để ngăn ngừa tình trạng đuối nước.
Chỉ trong vòng gần tháng rưỡi qua, trên địa bàn đã xảy ra 4 vụ đuối nước.
Trong các ao, hồ trữ nước tưới nông nghiệp khiến 9 người tử vong, trong đó có 8 cháu bé.
Thương tâm nhất là vụ bốn học sinh cùng đuối nước tử vong trong hồ nước.
Dùng để tưới rau củ ở phía sau biêu điện xã Phú Hội, huyện Đức Trọng.
Cụ thể, ngày 19 tháng 5, bốn học sinh dắt nhau ra khu vực cạnh hồ nước trời.
Không may một cháu bé bị trượt chân rơi xuống hồ, ba cháu còn lại tìm cách cứu.
Và cũng bị đuối nước tử vong, trong đó có hai anh em ruột.
Một vụ khác xảy ra tại thành phố Bảo Lộc khiến hai mợ cháu cùng tử vong.
Trong ao chứa nước tưới cà phê của gia đình mình.
Cụ thể, sáng ngày 29 tháng 4, khi chơi một mình trong vườn cà phê tại thôn 5.
Xã Đại Lào, bé gái tên LTQC sinh năm 2018 rớt xuống hồ chứa nước tưới.
Người mợ tìm cách cứu cháu nhưng cả hai đều tử vong trong hồ.
Được biết thời gian qua.
Do nắng hạn kéo dài, người dân đã đào nhiều ao hồ để tìm nguồn nước tưới chống hạn cho cây trồng.
Đa số các ao hồ này không được rào chắn nên rất nguy hiểm.
Trẻ em dễ bị trượt chân rơi xuống nước.
Nhiều ao hồ được lót bạt để giữ nước nên rất trơn trượt, lại không được rào chắn.
Nên nếu trượt chân rơi xuống nước thì không có vật gì để bám lấy để leo lên bờ.
Do đó, một khi đã rớt xuống hồ thì nguy cơ tử vong là rất cao, ngay cả đối với người lớn.
Thưa quý vị.
từ cuối năm hai nghìn mười chín
2023 đến nay, hàng chục căn nhà chủ yếu thuộc xóm bãi, thôn Vân Hội, xã Phong Vân.
Có dấu hiệu bị nứt tường, nhiều nhà kiên cố cũng xuất hiện những vết nứt chạy dài trên nền gạch.
Lý giải về hiện tượng này, các chuyên gia xác định lòng sông suy giảm do mất cát.
Là một trong những nguyên nhân dẫn đến tình trạng trên.
Theo báo cáo của đoàn chuyên gia, nguyên nhân khách quan là địa chất khu vực này yếu.
Vị trí kè Phong Vân thuộc ngã ba hợp lưu sông Đà và sông Hồng nên dòng chảy phức tạp.
Nguyên nhân chủ quan khiến tuyến kè đê bị nứt là sự suy giảm lượng cát dưới lòng dẫn sông Đà.
Dòng chủ lưu khi chảy qua khu vực này có xu hướng dịch chuyển về phía kẻ phong vân.
Tạo ra hai hố sói lở lớn với độ sâu từ 3 đến 5 mét so với thời điểm năm 2023.
Hai hố sói lở trên đã khiến các công trình kè đê bên bờ sông bị mất chân.
Tạo thành vách đứng, tăng nguy cơ sạt lở.
Sau khi nhận được đánh giá và khuyến cáo từ các chuyên gia.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Hà Nội có văn bản đề nghị Ủy ban nhân dân huyện Ba Vì.
Chỉ đạo các phòng chuyên môn cùng Ủy ban nhân dân xã Phong Vân tổ chức cắm biển cảnh báo.
Rào chắn khu vực sạt lở, không cho người dân qua lại.
Cơ quan chức năng cũng khuyên cáo chính quyền địa phương có biện pháp đảm bảo an toàn cho người và tài sản.
Chủ động di rời trong trường hợp khẩn cấp và có biện pháp ngăn chặn tình trạng khai thác cát ở khu vực này để ổn định dòng dẫn.
Ngày 20 tháng 5, Văn phòng Ủy ban Nhân dân tp Hà Nội cho biết đã ban hành văn bản thông báo ý kiến chỉ đạo.
Của Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Dương Đức Tuấn liên quan tình hình khai thác cát thuộc địa phận tỉnh Phú Thọ.
Khu vực giáp danh huyện Ba Vì.
Hà Nội cũng đã gửi văn bản tới Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Thọ nêu rõ thực trạng, tồn tại và các vi phạm.
Từ hoạt động khai thác cát trên sông Đà, sông Hồng thuộc khu vực giáp ranh địa giới hành chính giữa hai địa phương.
Theo đó, đề nghị Phú Thọ có biện pháp quản lý nhà nước về hoạt động khai thác cát trên địa bàn.
Phối hợp chặt chẽ với Hà Nội để đảm bảo an ninh trật tự, phòng chống thiên tai, ngăn chặn xử lý dứt điểm vi phạm trong khu vực.
Huyện Ba Vì cũng được yêu cầu thường xuyên kiểm tra, rà soát, kịp thời phát hiện và xử lý nghiêm các hành vi vi phạm pháp luật về khai thác khoáng sản.
Trước đó, huyện Ba Vì có văn bản gửi Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội cho biết, tình trạng khai thác cát trên sông Đà, sông Hồng.
Ở địa phận xã Thái Hòa và xã Phong Vân thời gian qua diễn ra công khai tấp nập, tình trạng hút cát đã làm ảnh hưởng đến lòng sông, gây biến đổi dòng chảy, làm sạt lở chân kè và nứt đường đỉnh kè, tường rào, tường nhà, công trình dân sinh.
Tiếp theo chương trình sẽ là những tin tức mới nhất mà chúng tôi vừa mới cập nhật. Mời quý vị tiếp tục theo dõi.
Ngày 21 tháng 5, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội tuyên phạt bị cáo Ngô Văn Trung, 25 tuổi, trú tại Ba Vì, Hà Nội, 10 năm tù về hành vi sát hại người khác.
Theo cáo trạng, ông Ngô Văn Quy, 54 tuổi, chú Ba Vì bị bệnh tâm thần phân liệt nên được vợ chồng em trai ruột nuôi dưỡng.
Do bị bệnh, ông Quy có lần vô cớ gây sự chửi Ngô Văn Trung. Điều này khiến Trung bực tức nên vào sáng ngày 2 tháng 5 năm 2023, anh ta đến nhà tấn công ông Quy.
Thấy ông này đang ngồi ở thềm nhà, Trung xông vào xuống tay với ông Quy.
Mặc dù được người nhà của ông Quy can ngăn nhưng Trung vẫn túm cổ áo kéo người nạn nhân ra ngoài cổng.
Tại đây, Trung nhặt gạch tấn công đầu khiến nạn nhân bị thương.
Khi người dân vào can ngăn, Trung mới dừng tay bỏ đi. Ngày 1 tháng 11 năm 2023, Ngô Văn Trung tới cơ quan công an đầu thú.
Theo kết quả giám định thương tích, ông Quy bị tổn hại sức khỏe 7%.
Sau khi xảy ra sự việc, phía nạn nhân có đơn xin giảm nhẹ hình phạt cho bị cáo.
Người nhà cho hay bị cáo sinh non, thường xuyên đau yếu, tinh thần không được ổn định.
Theo hội đồng xét xử, đây là tình tiết giảm nhẹ của bị cáo.
Sáng ngày 22 tháng 5 trên đường Tam Bình, phường Tam Phú, thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh đã xảy ra một vụ hỏa hoạn nghiêm trọng.
Theo đó, khoảng 7 giờ, khói lửa bùng lên từ nhà xưởng chứa máy móc thiết bị ở đường Tam Bình.
Lúc này một số người dân thấy cháy chạy đến dùng bình chữa cháy mini dập lửa nhưng bất thành.
Lửa sau đó tiếp tục bùng lên, thiêu rụi nhiều tài sản.
Theo người dân, thời điểm xảy ra, một số nhân viên bên trong xưởng, xong họ kịp thoát ra ngoài.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tp Thủ Đức điều động nhiều xe và cán bộ.
Chiến sĩ đến hiện trường, một đoạn đường được phong tỏa, cảnh sát dùng vòi rồng liên tiếp phun nước dập tắt đám cháy.
Rất may vụ cháy không gây thiệt hại về người.
Cũng trong sáng ngày 22 tháng 5, các đơn vị nghiệp vụ của Công an tỉnh Hà Tĩnh phối hợp với Công an huyện Thạch Hà.
Bảo vệ khám nghiệm hiện trường, điều tra nguyên nhân tử vong của hai nam thanh niên.
Theo đó, khoảng 7 giờ cùng ngày, người dân phát hiện hai nạn nhân đã tử vong.
Nằm cách nhau khoảng 3 mét dưới tuyến đê Hữu Nghèn, đoạn qua xã Thạch Sơn, huyện Thạch Hà.
Cạnh hiện trường có một chiếc xe máy hư hỏng nặng.
Khu vực hiện trường là khúc cua trên tuyến đê Hữu Nghèn, đê kết hợp đường giao thông nông thôn.
Cách cầu Thạch Sơn bắc qua sông Đò Điểm 200 m.
Theo thông tin ban đầu, hai thanh niên nói trên tên Nguyễn Hữu L và Nguyễn Văn Đê.
Cùng 25 tuổi, trú tại Thạch Trung, thành phố Hà Tĩnh.
Vào đêm ngày 21 tháng 5, hai nam thanh niên này từ nhà ở xã Thạch Trung sang xã Thạch Long.
huyện Thạch Hà dự tiệc vui tại một đám cưới.
Người thân không thấy họ trở về nhà đến khi phát hiện sự việc nêu trên.
Nguyên nhân vụ việc đang được cơ quan chức năng làm rõ.
Mới đây, tổ công tác I10 141 làm nhiệm vụ tuần tra kiểm soát phòng chống tội phạm.
Tại đường Phạm Văn Đồng, Phan Kế Thiện, quận Cầu Giấy, Hà Nội.
Theo đó, khoảng 14 giờ ngày 21 tháng 5, tổ công tác phát hiện một nam thanh niên.
Điều khiển xe máy nhãn hiệu Honda mang biển kiểm soát 29D2366XX có biểu hiện nghi vấn.
Và đã tiến hành dừng xe kiểm tra hành chính.
Qua quá trình kiểm tra, tổ công tác thu giữ trong cốp xe của đối tượng một con dao dài.
Có phần lưỡi sắc nhọn, đấu tranh tại chỗ đối tượng khai mang dao đi để phòng thân.
Danh tính đối tượng được xác định là HVL, sinh năm 2002, hộ khẩu thường trú tại thị xã Kỳ Anh, Hà Tĩnh.
Hiện tổ công tác đã bàn giao đối tượng và tang vật về công an phường sở tại.
Tiếp tục điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Ngày 21 tháng 5 vừa qua, Công an thành phố Thủ Đức phối hợp cùng các phòng nghiệp vụ Công an thành phố Hồ Chí Minh.
Để điều tra nguyên nhân cái chết của một người đàn ông ngoại quốc bị phát hiện tử vong.
Trong một khách sạn tại thành phố Thủ Đức trong tình trạng khỏa thân.
Theo công an tp Thủ Đức, người đàn ông tử vong được xác định là ông ABH.
Sinh năm 1957, quốc tịch Anh.
Trước đó, khoảng 12 giờ 30 phút trưa ngày 21 tháng 5, chị Hát là quản lý của một.
Khách sạn ở đường Trần Ngọc Diện, khu phố 4, phường Thảo Điền, thành phố Thủ Đức đi kiểm tra phòng số 10.
Có ông A B H lưu trú nhưng thấy lâu không ra ngoài.
Chị Hát có gõ cửa phòng nhưng vị khách không lên tiếng.
Chị Hát mở cửa vào trong kiểm tra thì phát hiện người đàn ông quốc tịch Anh.
Đã tử vong trên giường trong tình trạng không mặc quần áo.
Khi nhận tin báo, cơ quan công an đã phong tỏa để khám nghiệm hiện trường.
Khám nghiệm tử thi, điều tra làm rõ nguyên nhân khiến ông ABH tử vong.
Thông tin từ Công an huyện Đan Phượng, Hà Nội cho biết.
Nhà một hộ dân trên địa bàn huyện vừa xảy ra hỏa hoạn khi sử dụng củi để luộc bánh chưng rồi bỏ quên.
Theo đó, vào khoảng 12 h 50 phút cùng ngày, đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an huyện Đan Phượng.
Nhận được thông tin vụ cháy tại nhà dân ở số 25 ngõ 26 phố Thụy Ứng, thị trấn Phùng.
Ngôi nhà gồm một tầng và gác xép.
Đám cháy xảy ra tại khu vực gác xép là bếp của ngôi nhà này.
Nguyên nhân cháy ban đầu được xác định là do chủ nhà bất cần dùng bếp củi luộc bánh chưng để qua trưa nhưng không có người trông.
Ngay sau đó, đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an huyện Đan Phượng.
Huy động một xe chỉ huy, hai xe chữa cháy cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ đến hiện trường để dập lửa.
Tổ liên gia phòng cháy chữa cháy thị trấn Phùng cùng hỗ trợ phối hợp khống chế đám cháy không để ngọn lửa lan rộng.
Lực lượng tại chỗ gồm người dân, tổ liên gia, dân phòng, lực lượng phòng cháy chữa cháy, cơ sở chuyên ngành, công an cấp xã và người nhà.
Sử dụng hai bình chữa cháy nhưng không dập tắt được đám cháy.
Lực lượng công an thị trấn, đội dân phòng triển khai máy bơm chữa cháy được trang bị cấp hút nước từ bể tiểu cảnh tại nhà dân liền kề.
Tiếp nước cho xe chữa cháy.
Đến 13 giờ 10 phút cùng ngày, vụ cháy được dập tắt hoàn toàn, vụ hỏa hoạn không gây thiệt hại về người, toàn bộ khu vực gác xép nhà dân bị thiêu rụi.
Mới đây trên đường DT759, tỉnh Bình Phước đã xảy ra vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng giữa xe tải và xe máy.
Theo ghi nhận ban đầu, vào khoảng 8 giờ 30 phút ngày 21 tháng 5, trên đoạn đường DT 759, đoạn qua thôn Đồng Tiến.
Xã Phước Tân, huyện Phú Riềng, tỉnh Bình Phước.
Đã xảy ra vụ tai nạn nghiêm trọng giữa xe tải và xe máy. Vụ va chạm đã khiến hai người tử vong tại chỗ.
Theo đó, xe tải mang biển kiểm soát 49C 25509 chưa rõ người điều khiển, lưu thông trên đường DT 7.
Hướng từ tỉnh Đắk Nông đi huyện Phú Riềng. Đến thôn Đồng Tiến, xã Phước Tân, xe tải bất ngờ va chạm với xe máy mang biển kiểm soát 62B.
1 33406 do một người đàn ông khoảng 40 tuổi điều khiển, chở bà Bùi Thị Thanh Thúy, 37 tuổi, ngụ tỉnh Bến Tre.
Lưu thông theo chiều ngược lại.
Cú tông mạnh khiến cho hai người đi trên xe máy tử vong tại hiện trường, xe máy bị hư hỏng. Nguyên nhân vụ tai nạn đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Ngày 21 tháng 5, trên địa bàn phường 9 thành phố Đà Lạt xảy ra một vụ tai nạn xe máy tông vào một cháu bé. Sau đó người điều khiển xe máy đã bỏ chạy.
Cụ thể, camera của người dân đã ghi lại khoảng 19 h 45 phút ngày 19 tháng 5 trên đường Mê Linh.
Phường 9 thành phố Đà Lạt có một số người dân đang đi bộ tập thể dục. Sau đó xuất hiện một chiếc xe máy chở theo một người phía sau di chuyển với tốc độ khá nhanh.
Đã tông vào cháu bé chạy trên đường. Sau khi xảy ra va chạm, người điều khiển xe máy đã tăng ga bỏ chạy. Hậu quả cháu bé bị xe máy tông trúng đã bất tỉnh tại chỗ.
Được người dân đưa đến bệnh viện cấp cứu. Vụ việc đang được công an thành phố Đà Lạt tiếp nhận xử lý.
phòng cảnh sát hình sự
Phòng cảnh sát hình sự phối hợp với phòng an.
Ninh mạng và phòng chống tội phạm công nghệ cao, công an tỉnh Con Tum vừa tiến hành xác minh, đấu tranh làm rõ một đối tượng có hành vi tàng trữ.
Chế tạo vũ khí trên địa bàn thành phố Con Tum. Trước đó, qua công tác trinh sát nắm bắt tình hình, bằng việc áp dụng các biện pháp nghiệp vụ.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Con Tum đã bắt quả tang đối tượng Đinh Văn Hậu, sinh năm 1999, trú tại 55 trên 37 Trần Nhật Duật.
phường Duy Tân, thành phố Con Tum, tỉnh Con Tum, khi đang tàng trữ 4 khẩu súng ngắn dạng rulo ổ xoay, 3 khẩu súng dạng súng bút cùng nhiều loại đạn, tiến hành khám xét nhà ở của đối tượng.
Lực lượng công an còn thu giữ nhiều loại máy móc, linh kiện, dụng cụ nghi dùng để chế tạo súng.
Tại cơ quan công an, Hậu khai nhận đã tìm hiểu và học cách lắp ráp súng qua YouTube, rồi lên mạng mua các linh kiện, máy móc về chế tạo súng, bán kiếm lời.
Để thu hút người mua, Hậu lập nhiều tài khoản Facebook, Zalo, YouTube, Shopee để đăng tải, quảng cáo giao bán.
Không những thế, đối tượng còn nhận lắp ráp súng khi người khác có yêu cầu.
Hiện vụ việc đang được cơ quan công an tỉnh Con Tum tiếp tục điều tra mở rộng để xử lý theo đúng quy định.
Liên quan đến vụ việc 438 công nhân ở Vĩnh Phúc ngộ độc, ngành y tế địa phương cho biết vừa nhận được kết quả xét nghiệm ban đầu liên quan đến sự việc này.
Theo kết quả được thực hiện bởi Viện Kiểm nghiệm An toàn vệ sinh thực phẩm quốc gia.
Đã phát hiện vi khuẩn Bacillus cereus trong món canh chua giá đỗ.
Đây được cho là nguyên nhân nghi ngờ cao nhất dẫn đến hàng trăm công nhân ngộ độc sau bữa ăn.
Triệu chứng lâm sàng công nhân gặp phải là nôn, tiêu chảy, phù hợp với nhận định này.
Vụ việc trên xảy ra vào ngày 14 tháng 5.
Công ty trách nhiệm hữu hạn Shinwon Berninger Việt Nam tổ chức cho hơn 3.000 công nhân ăn trưa thành 2 ca.
K1 hơn 1 suất, K2 khoảng 2 suất.
Suất ăn do công ty này tự nấu gồm có gà xào, súp lơ xanh, canh giá đỗ, dưa muối.
Tổng cộng 438 công nhân vào viện với hai triệu chứng chính là nôn và đi ngoài nhiều lần.
Bệnh nhân nhanh chóng hết triệu chứng trong 1 đến 2 ngày.
Đến sáng ngày 21 tháng 5, không còn bệnh nhân nào còn điều trị ở viện.
Sở Y tế tỉnh Vĩnh Phúc đã kiểm tra các bếp ăn, tuyên truyền về an toàn thực phẩm.
Nhưng không thể kiểm tra hết được hiện tượng thực phẩm đi lòng vòng.
Đơn vị đặt rau cung cấp cho bếp ăn, nhưng rau lại mua ở chợ.
Món canh chua giá đỗ tìm thấy vi khuẩn có độc tố gây nôn, tiêu chảy.
Gồm giá đỗ, hành lá, rau mùi, nước và quả chua.
Ngày 21 tháng 5, thông tin từ Công an huyện Quỳ Châu, tỉnh Nghệ An.
Đơn vị đang tạm giữ hình sự hai đối tượng Kha Văn Quyết, sinh năm 1988.
Và Nguyễn Bá Sinh, sinh năm 1990, cùng chú tại xã Bình Chuẩn, huyện Con Cuông.
Về hành vi mua bán trái phép chân ma túy.
Thông tin ban đầu, vào lúc 21 h 30 phút ngày 19 tháng 5.
Trên tuyến quốc lộ 48G đoạn qua xã Châu Phong, huyện Quỳ Châu.
Công an huyện Quỳ Châu phát hiện Kha Văn Quyết và Nguyễn Bá Sinh.
Đang có hành vi mua bán trái phép chân ma túy nên tiến hành bắt giữ.
Để trốn chạy, Quyết và Sinh đã điều khiển xe mô tô lao thẳng vào tổ công tác.
Chống đối quyết liệt, tổ công tác đã khống chế và bắt giữ hai đối tượng đảm bảo an toàn.
Khám xét tại chỗ, lực lượng công an thu giữ 25 viên ma túy tổng hợp, 21,16 gam heroin.
Ba điện thoại di động, một xe mô tô cùng nhiều tăng vật liên quan.
Qua đấu tranh, hai đối tượng khai nhận mua số ma túy nói trên ở khu vực biên giới.
Theo cơ quan công an, đối tượng Kha Văn Quyết có hai tiền án về tội trộm cắp tài sản.
và mua bán trái phép chân ma túy.
Đối tượng Nguyễn Bá Sinh có một tiền án về tội tàng trữ trái phép chân ma túy.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Khao Mang, huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái cho biết.
Trưa ngày 17 tháng 5, gia đình ông Lù A Chơ, sinh năm 1969, ở bản Khao Mang, xã Khao Mang.
Làm cơm để lo đám hiếu. Trong quá trình nấu ăn, do không khóa chốt khiến bình ga bị hở.
Khi gia đình đun bếp gần đó đã bén lửa và nổ bùng lên, khiến bốn thành viên trong cùng gia đình bị bỏng nặng gồm.
Ông Lù A Trơ, bà Giàng Thị Của, sinh năm 1973, anh Phàng A Tỉnh, sinh năm 1998.
Và cháu Lù Thị Phành, sinh năm hai nghìn.
Ngay sau khi vụ việc xảy ra, gia đình đã đưa.
Các nạn nhân bị bỏng đến trung tâm y tế huyện Mù Cang Chải để cấp cứu điều trị.
Sau khi được sơ cứu ban đầu, các bệnh nhân tiếp tục được chuyển lên bệnh viện đa khoa khu vực Nghĩa Lộ.
Trong tình trạng bỏng độ 1, độ.
Hai, nhiều vùng trên cơ thể bệnh nhân như đầu mặt, cẳng tay, cẳng chân, bàn tay, bàn chân bị bỏng độ 3.
Đến ngày 21 tháng 5, sau khi được điều trị tích cực, các nạn nhân cơ bản đã hồi phục sức khỏe.
Riêng cháu Lù Thị Phành phải chuyển về Bệnh viện Bỏng Quốc gia để tiếp tục điều trị.
Gia đình cháu Phành thuộc diện đặc biệt khó khăn nên địa phương đang kêu gọi vận động các mạnh thường quân và nhân dân.
Đóng góp hỗ trợ kinh phí để hỗ trợ điều trị cho cháu.
Thưa quý vị, do mưa lớn kéo dài, cát đỏ từ đồi cao theo nước mưa tràn xuống hai đoạn đường trên địa bàn phường Mũi Né và Hàm Tiến.
Thành phố Phan Thiết, Bình Thuận, vùi lấp nhà cửa, ô tô, xe máy của người dân.
Ngay sau khi vụ việc xảy ra, hàng trăm người đã được huy động dọn dẹp, cào cát đỏ lấp kín đường, tràn vào nhà dân để giao thông được thông suốt.
Theo đó, chiều ngày 21 tháng 5, thông tin từ Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Phan Thiết cho biết, địa phương đã huy động 200 người.
Hàng chục xe xúc, xe múc và ô tô tải để dọn dẹp, san bùn đất sau sự cố tràn cát đỏ trên địa bàn.
Đến chiều tối cùng ngày, đoạn đường ở phường Hàm Tiến cơ bản thông xe sau khi được dọn dẹp. Đối với các đoạn đường tại phường Mũi Né.
Các lực lượng đang cấp tập dọn dẹp, cố gắng thông một bên đường để xe cộ qua lại.
Trước đó rạng sáng cùng ngày, sau trận mưa lớn kéo dài, cát đỏ từ đồi cao tràn xuống khiến đoạn đường ở phường Mũi Né và Hàm Tiến.
Nhà cửa người dân, xe ô tô, xe máy bị vùi lấp.
Sự cố khiến khu vực đường Huỳnh Thúc Kháng, đoạn đường dài chừng 350 m từ khu du lịch Đại Dương Xanh đến Vĩnh Phương.
Phường Mũi Né bị cát đỏ phủ lấp với độ dày từ 0,5 đến 1 m, có nơi 1,5 m.
Tương tự đường Nguyễn Đình Chiểu, phường Hàm Tiến, cát đỏ cũng tràn xuống, kéo dài khoảng 150 m, cao từ 1 m đến 1,5 m.
Giao thông các tuyến đường này bị ảnh hưởng, xe không thể qua lại.
Thống kê thiệt hại ban đầu, sự cố đã khiến khu vực phường Mũi Né bị ngập một ô tô khách, 4 xe máy, cát đỏ tràn vào nhà dân làm sập tường, hư hỏng đồ đạc.
Cát đỏ cũng tràn vào nhà hàng Đại Dương Xanh và quán Viễn Phương gây hư hại.
Tại phường Hàm Tiến, 5 nhà dân bị ảnh hưởng.
Cát đỏ tràn xuống, trôn lấp nửa bức tường, cạnh đó 5 xe máy bị vùi lấp.
Cơ quan chức năng tỉnh Bình Thuận yêu cầu các địa phương thường xuyên theo dõi dự báo tình hình thời tiết.
Đặc biệt, bản tin cảnh báo mưa lũ, hướng dẫn người dân để giảm thiểu thiệt hại.
Đồng thời khẩn trương thống kê thiệt hại, có phương án đề xuất hỗ trợ cho người dân.
Thưa quý vị, Sở Du lịch Thành phố Hồ Chí Minh mới đây cho biết lượng khách du lịch đến Thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục tăng.
Theo đó, khách quốc tế đến thành phố trong tháng 5 năm 2024 dự báo đạt khoảng 394.424 lượt.
Tăng 28% so với cùng kỳ năm 2023.
5 tháng đầu năm 2024, lượng khách quốc tế đến thành phố ước đạt gần 2,3 triệu lượt.
Tăng 31,7% so với cùng kỳ năm 2023, đạt 37% so với kế hoạch năm 2024.
Trái lại với lượng khách du lịch quốc tế, khách du lịch nội địa đến tp hcm trong tháng 5 năm 2024.
Đạt 3.112.000 lượt, giảm 3,2% so với cùng kỳ năm 2023.
5 tháng đầu năm 2024 ước đạt 13.997.795 lượt, tăng 1,6% so với cùng kỳ năm 2023.
Đạt 36,8% so với kế hoạch năm 2024.
Tổng thu du lịch tháng 5 năm 2024 của tp hcm ước đạt 15.998 tỷ đồng.
Tăng 2,4 so với cùng kỳ năm.
5 tháng đầu năm 2024 ước đạt 76.044 tỷ đồng, tăng 13,9% so với cùng kỳ năm 2023, đạt 40% so với kế hoạch năm 2023.
Nhằm tiếp tục thu hút khách du lịch trong và ngoài nước, Sở Du lịch tp hcm cho biết.
Trong thời gian tới sẽ tiếp tục triển khai sản phẩm du lịch đặc trưng nhằm tập trung khai thác.
Và phát huy thế mạnh của du lịch thành phố với các loại hình du lịch là tiềm năng của địa phương.
Tiếp tục triển khai kế hoạch phát triển sản phẩm du lịch đường thủy giai đoạn.
giai đoạn hai nghìn hai mươi ba hai nghìn hai mươi năm
Trọng tâm là triển khai có hiệu quả kế hoạch phát triển du lịch đường thủy năm hai nghìn hai mươi bốn.
Phát triển sản phẩm du lịch văn hóa, lịch sử trên địa bàn thành phố.
Phát triển du lịch nông nghiệp, sinh thái gắn liền với thực hiện chương trình xây dựng nông thôn mới.
Mới đây tại thánh đường âm nhạc Berliner Philharmonie, một trong những phòng hòa nhạc bậc nhất thế giới.
Lần đầu tiên trong lịch sử, dàn hợp xướng Thính phòng Đức đã trình bày dân ca Việt Nam.
Các bản dân ca Cây Trúc Sinh, Qua cầu gió bay, Bèo giạt mây trôi, Ngựa ô thương nhớ.
Mang đậm nét văn hóa Việt đã vang lên, thu hút đông đảo khán giả.
Đây là kết quả từ dự án âm nhạc Berlin Hà Nội 2023 của dàn hợp xướng thính phòng Đức.
Latin Burger Philippines, thành quả của ý tưởng và sự cộng tác làm việc chung giữa nữ nhạc trưởng Đức.
Katrin Hamner cùng với cặp vợ chồng nghệ sĩ âm nhạc dân tộc Việt Nam Trần Phương Hoa và Lê Mạnh Hùng.
Kết nạp thêm một số giọng ca người Việt để trình bày các tác phẩm âm nhạc của Việt Nam, Đức và thế giới bằng nhiều thứ tiếng.
Các bản dân ca Việt đã được giáo sư nhạc sĩ Đặng Ngọc Long ở Berlin, nhạc sĩ Jerry Dạ Lam Hương Thảo Nguyên ở Munich.
Và nữ nhạc trưởng Katrin Hamner biên soạn đặc biệt cho dàn hợp xướng.
Ngoài các loại nhạc cụ cổ điển, còn có thêm dàn dân tộc đệm do nghệ sĩ Trần Phương Hoa và Lê Mạnh Hùng trình diễn.
Rất hiếm thấy khi hát hợp xướng cổ điển bốn bè. Các tác phẩm biên soạn cho hợp xướng trên đã được hơn 100 giọng ca nam nữ của ba dàn hợp xướng Đức ở Berlin hợp lại biểu diễn.
Việc đưa âm nhạc dân tộc hòa vào dòng chảy âm nhạc hiện đại đã khó.
Việc những bài hát dân ca Việt Nam vang lên trong một thánh đường âm nhạc có tên tuổi, trong một chương trình hòa nhạc hoành tráng, được dàn dựng công phu và nhuần nhuyễn lại càng khó hơn.
Hơn nữa, sự xuất hiện của nhạc dân tộc Việt Nam lần đầu tiên tại nhiều quốc gia khác nhau ở châu Âu, các thành phố lớn, các địa danh lịch sử nổi tiếng, nhiều festival âm nhạc quốc tế.
Trong một số vở kịch, bộ phim truyện, phim tài liệu, chương trình âm nhạc, các dàn nhạc thuộc nhiều thể loại nhạc khác nhau, càng cho thấy văn hóa Việt Nam đã sánh vai và hội nhập với thế giới.
Thưa quý vị, trải dài trên sông Cái Sắn từ Cần Thơ về Kiên Giang có nhiều bến đò ngang dùng để đưa rước khách qua sông mỗi ngày.
Tuy nhiên, việc đảm bảo an toàn giao thông nơi đây vẫn chưa được quan tâm, tiềm ẩn nhiều hậu quả khôn lường.
Tại những bến đò trên sông Cái Sắn đi qua địa bàn Cần Thơ, Kiên Giang như bến đò kênh F, kênh D, kênh C, kênh B, kênh A, kênh 1, kênh 2, kênh 3, kênh 4.
Mỗi ngày các bến đò đưa rước hàng nghìn lượt khách qua sông để phục vụ việc đi lại, mua bán sinh hoạt.
Đặc biệt trên các bến đò này đưa rước nhiều học sinh trẻ nhỏ đến trường.
Quan sát thấy tại một số bến đò có treo các bảng nội quy, tuyên truyền chấp hành đúng đảm bảo trật tự an toàn giao thông đường thủy nội địa theo quy định.
Đáng nói trong mỗi chuyến đò, từ người lái phương tiện đến hành khách, hầu hết đều không có người nào mặc áo phao trong quá trình di chuyển trên sông.
Đáng chú ý nhiều trường hợp là học sinh trẻ nhỏ cũng không mặc áo phao.
Chia sẻ tại bến đò Kinh Ép, một học sinh trường Trung học phổ thông Thạnh An, huyện Vĩnh Thạnh cho biết.
Mỗi ngày đến trường, Tài thường đi qua bến đò Kênh Ép.
Tài có thấy trên đò có trang bị áo phao, nhưng không hiểu tại sao lại không có ai mặc, cũng không ai nhắc nhở các bạn học sinh mặc áo phao.
Em học sinh này bày tỏ quan ngại việc không mặc áo phao khi qua đò rất nguy hiểm.
Bởi nếu đò có xảy ra sự cố thì em cũng không biết bám vào vật nào dưới sông để thoát nạn.
Riêng em biết bơi còn đỡ, còn đối với những bé nhỏ không biết bơi lại càng nguy hiểm.
Là người thu phí tại bến đò hơn 30 năm, một người dân sinh sống tại Vĩnh Thạnh cho hay.
Thông thường người dân khi qua đò sẽ không mặc áo phao.
Còn đối với các em học sinh cũng chỉ trang bị dụng cụ phao cầm tay cho dễ sử dụng.
Bởi vì sông này nhỏ, việc mặc áo phao sẽ làm mất thời gian của mọi người.
Trao đổi với ông Mai Minh Ngoan, Chánh văn phòng Ban An toàn giao thông thành phố Cần Thơ.
Ông Ngoan cho biết, thời gian qua, Ban An toàn giao thông thành phố cũng đã phối hợp với các đơn vị ra quân.
Tuần tra kiểm soát, tuyên truyền công tác an toàn giao thông đường thủy trên địa bàn.
Qua đó, ban nhận thấy hiện nay việc thực hiện trật tự an toàn giao thông đường thủy của người dân vẫn còn sơ sài.
Nguy cơ tai nạn cao.
Ông Ngoan nhấn mạnh, Ban An toàn giao thông thành phố đang có kế hoạch tổng thể về chương trình tuyên truyền an toàn giao thông.
Cho các bạn học sinh sinh viên ở các trường trên địa bàn thành phố.
Trong những trường này, chúng tôi sẽ lồng ghép tuyên truyền an toàn giao thông đường thủy.
Đặc biệt đối với những trường hợp có nhiều em học sinh tham gia giao thông ở những bến đò trên các sông.
Chúng tôi sẽ nhắc nhở về việc trang bị áo phao cho các em.
Thưa quý vị, trong khuôn khổ Đại lễ Phật đản Phật lịch.
Chiều tối ngày 21 tháng 5 vừa qua, Giáo hội Phật giáo tỉnh Thừa Thiên Huế.
Tổ chức lễ rước Phật cầu nguyện quốc thái dân an và thế giới hòa bình.
Lễ rước Phật được tổ chức tại Quốc tự Diệu Đế lên chùa Từ Đàm.
Lễ rước Phật bắt đầu bằng lễ tắm Phật.
Sau đó kiệu Phật từ chùa Diệu Đế được đưa lên xe hoa cùng đoàn rước Phật.
Đến chùa Từ Đàm trong không khí trang trọng và tôn kính.
Một người dân ở thị trấn Phú Đa, huyện Phú Vang tham gia lễ rước Phật cho biết.
Lễ rước Phật đối với Phật tử ở Thừa Thiên Huế là một lễ rất quan trọng.
Thể hiện như tấm lòng của một người con Phật đối với người cha của mình.
Mọi người rất mong đến ngày hôm nay để tham gia lễ rước Phật này.
Mọi người đều cầu mong cho thế giới hòa bình, chúng sanh an lạc.
Lễ rước Phật là một nét đẹp truyền thống của Phật giáo.
Gửi đi thông điệp hòa bình đến với nhân loại.
Đây là nghi lễ quan trọng trong mùa đại lễ Phật đản tại Huế.
Được tổ chức liên tục từ năm 1936 đến nay.
Thu hút đông đảo du khách và đồng bào Phật tử tham gia.
Hòa thượng Thích Khế Trơn, trưởng ban trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam tỉnh Thừa Thiên Huế cho biết.
Cứ mỗi mùa Phật đàn về thì tăng ni Phật tử đều thành kính trang nghiêm.
Tổ chức lễ cung nghinh Đức Phật từ chùa Diệu đến lễ đài chùa Từ Đàm.
Trong lễ rước Phật, tất cả Phật tử đều nhất tâm hồi hướng cầu nguyện cho Tổ quốc vinh quang.
Thế giới hòa bình, đạo Pháp trường tồn, chúng sanh an lạc.
Thưa quý vị, lễ Phật đản là ngày lễ trọng đại của Phật giáo.
Được tổ chức hàng năm vào ngày rằm tháng 4 âm lịch để kỷ niệm ngày Đức Phật Thích Ca ra đời.
Trong ngày lễ năm nay, khắp các ngôi chùa đường phố ở Hà Nội đều đâu đâu cũng thấy rợp bóng cờ.
Băng rôn trang hoàng rực rỡ sắc màu mừng Phật đản.
Chủ đề chính của lễ Phật đản năm 2024 là hạnh phúc và toàn thiện với mục tiêu hướng đại chúng.
Học theo lời dạy của Đức Phật Thích Ca Mâu Ni, thân tâm đều hướng thiện để xây dựng cuộc sống hạnh phúc.
Gia đình hạnh phúc, xã hội hạnh phúc.
Trên nhiều con đường, tuyến phố của Hà Nội, đặc biệt là khu vực gần chùa.
Đều được trang trí rực rỡ cầu hoa mừng Phật đản Phật lịch 2500.
Trên đường Quán Sứ, chùa Quán Sứ là nơi đặt trụ sở của Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Được trang trí cờ hoa vô cùng lộng lẫy.
Đối với người tu hành nói riêng và những người theo đạo Phật nói chung.
Ngày Phật đản sinh, ngày 15 tháng 4 âm lịch là ngày lễ lớn.
Đây là một trong ba ngày lễ quan trọng của Phật giáo.
Gồm ngày Phật đản sinh, ngày Phật thành đạo, ngày Phật nhập Niết Bàn.
Đại lễ Phật đản không chỉ mang sắc màu của văn hóa tâm linh ngàn đời nay.
Mà còn được đông đảo quần chúng nhân dân cùng tăng ni Phật tử mong đợi để tỏ lòng thành kính đến Đức Phật.
Hòa vào không khí tuần lễ Phật đản Phật lịch 2500.
Phật giáo thành phố Hà Nội có nhiều hoạt động Phật sự hướng đến Phật đản.
Người dân có thể dự lễ rước kiệu tại chùa Quan Sứ. Những thông tin vừa rồi đã khép lại chương trình phát sóng hàng ngày của chúng tôi ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt.